Trung tâm cấp cứu 115 tp Hcm vừa gửi văn bản đến Công an thành phố, Sở Thông tin và Truyền thông.
Đề nghị hỗ trợ xử lý những số điện thoại gọi đến tổng đài 115 để phá rối.
Trung tâm cấp cứu 115 cho biết, thời gian gần đây đã xuất hiện những cuộc gọi không rõ nội dung.
Cuộc gọi đến phá rối chiếm khoảng 70 tổng số cuộc gọi.
Bình thường trung tâm tiếp nhận khoảng 500 đến 600 cuộc gọi mỗi ngày.
Thời điểm dịch Covid-19, con số tăng lên 800 cuộc gọi.
Đặc biệt ngày 15 tháng 4 nhận 1.289 cuộc gọi.
Tổng đài đang trong tình trạng quá tải, do đó những hành vi gọi phá rối.
Làm ảnh hưởng đến hiệu quả giải quyết công việc của nhân viên.
Trung tâm cấp cứu 115 đề nghị Công an thành phố, Sở Thông tin và Truyền thông xem xét.
Có giải pháp hỗ trợ đơn vị để ngăn chặn những trường hợp nêu trên.